Thành phố Hải Phòng đã thành lập 58 tổ công tác, 63 chốt kiểm soát y tế 24 trên 24 giờ tại các thôn, tổ dân phố.
Đồng thời kiểm tra y tế và kê khai y tế toàn dân trên địa bàn huyện đảo Cát Hải.
Một trên 12 xã thị trấn thực hiện việc kê khai y tế đạt 100% số nhân khẩu có mặt tại địa phương.
Riêng thị trấn Cát Bà đạt 86,4% dân số có mặt trên địa bàn.
Ngoài ra, các tổ công tác cũng đã thực hiện kê khai y tế, đo thân nhiệt cho hơn 3.500 công nhân.
đang lao động tại các dự án đang thi công trên.